Tại nhà đã được thành phố Hồ Chí Minh thí điểm trong đợt dịch căng thẳng vừa qua. Tuy nhiên, sau rất nhiều cố gắng kiểm soát dịch bệnh, đến nay thành phố Hồ Chí Minh lại ghi nhận số ca mắc gia tăng trở lại. Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh, nguyên nhân một phần xuất phát từ sự lơ là, mất cảnh giác của người dân trong công tác phòng chống dịch. Người dân cần lập tức chấn chỉnh ngay tâm lý này. Trong tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh luôn duy trì ở mức từ 1.200 đến 1.400 trường hợp mới mắc trong ngày, tập trung chủ yếu tại hai huyện Nhà Bè và Hóc Môn.
Ông Võ Phan Lê Nguyễn, Phó Chủ tịch Ubnd huyện Nhà Bè cho biết.
Huyện đang được đánh giá cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây ca mắc COVID-19 có sự gia tăng.
Từ ngày năm đến chín tháng mười một, phát sinh thêm.
Khoảng 50% số ca bệnh được xác định tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Theo ông Lê Nguyễn, nguyên nhân dịch bệnh gia tăng trên địa bàn là do giãn cách xã hội được nới lỏng.
Sự tiếp xúc của người dân gia tăng.
Bên cạnh đó, tâm lý người dân có chủ quan khi thực hiện biện pháp chống dịch.
Một số người cho rằng đã tiêm hai mũi sẽ không nhiễm bệnh.
Ngoài ra các doanh nghiệp chưa thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch của thành phố.
Theo ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Số ca mắc mới đang có xu hướng gia tăng trong tình hình hiện nay là kết quả tất yếu khi nới rộng giãn cách xã hội.
Sở Y tế đang phối hợp với các quận huyện theo dõi, hỗ trợ đội đặc nhiệm để kịp thời thực hiện test nhanh.
Cách ly, ngăn chặn lây lan, theo dõi trường hợp mắc bệnh trở nặng, điều trị kịp thời, hạn chế tử vong.
Ông Châu cũng cho biết, Sở Y tế đang điều phối các bệnh viện, cơ sở y tế xuống địa phương.
Để hỗ trợ phát túi thuốc, hỗ trợ điều trị các trường hợp nhập viện.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ các tỉnh thành khác.
Sở Y tế tp hcm đã chủ động cử lực lượng đến các tỉnh hỗ trợ công tác phòng chống dịch để đánh chặn từ xa.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức, đây là lần đầu tiên trong quá trình phát triển kinh tế của thành phố.
Năm 2021 ghi nhận tăng trưởng âm, cũng là điều mà chính quyền thành phố luôn trăn trở và sẽ tìm cách khắc phục.
Câu chưa từng có đã phải sử dụng nhiều lần để diễn tả về đợt dịch này.
Bởi có nhiều hậu quả mà chúng ta không thể lường trước được.
Thành phố hiện đã tạm thời khống chế được dịch bệnh, các hoạt động cơ bản đã được khôi phục.
Người dân hầu hết đã được tiêm đủ hai mũi, tuy nhiên không được lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Tuy chúng ta là địa phương có độ phủ vaccine nhanh và sớm nhất.
Nhưng bà con phải luôn giữ đề cao cảnh giác trong quá trình khôi phục lại trạng thái bình thường mới.
Tuyệt đối không được lơ là các biện pháp phòng chống dịch.
Không tự biến bản thân mình thành những nguồn lây, làm tác động xấu đến người xung quanh.
Phó Chủ tịch UBND tp nói và cho biết, hiện tại trung tâm y tế các quận.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận người đến tiêm vaccine, không phân biệt thường trú hay tạm trú.
Vấn đề người dân có tâm lý chủ quan vì đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Không chỉ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh mà tại một số tỉnh miền Tây, Hà Nội và các địa phương lân cận.
Cũng đã lặp lại vấn đề này, khiến nhiều tỉnh thành đã phải đổi màu nâng cấp độ dịch.
Đây là tình trạng đáng báo động, người dân cần nghiêm túc chấn chỉnh lại ý thức trước khi quá muộn.
Con số 24 địa phương trong cả nước đủ điều kiện là vùng xanh thời điểm mới.
Xếp loại cấp độ dịch tháng 10 nay đã giảm xuống.
Nhiều địa phương đã đổi màu sang vàng, cam, đỏ.
Đến sáng 12 tháng 11, tình hình dịch tại các tỉnh thành miền Tây vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Từ giờ ngày hôm qua, Cần Thơ nâng cấp độ dịch từ cấp 2 là nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Lên cấp 3, nguy cơ cao vùng cam.
Các biện pháp hành chính cũng được áp dụng tương ứng với cấp độ dịch.
Cụ thể cấp độ dịch ở Cần Thơ như sau.
Năm quận huyện đang ở cấp 2, 4 quận huyện thuộc cấp 3.
Trong đó có 16 phường xã thị trấn thuộc cấp 1, 45 phường xã thị trấn thuộc cấp 2.
14 phường xã thị trấn thuộc cấp 3 và 8 phường xã thị trấn hiện ở cấp bốn.
Trước diễn biến F tăng vọt, ubnd các quận huyện được yêu cầu tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, bến xe.
Ubnd tp Cần Thơ rốt ráo chỉ đạo, đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K.
Không vì đã tiêm vaccine mà lơ là, chủ quan, xử nghiêm vi phạm về phòng chống dịch.
Tại tp hcm so với tuần trước, cấp độ dịch toàn thành phố vẫn ở cấp 2.
Tuy nhiên có 3 quận tăng cấp độ so với tuần trước là quận 10, từ 1 lên.
Hai, huyện Cần Giờ từ 1 lên 3, huyện Nhà Bè từ 2 lên 3.
Có hai quận giảm cấp độ dịch so với tuần trước là quận 11 và Phú Nhuận, từ 2 xuống 1.
Cụ thể về cấp độ dịch tại các quận huyện thành phố Thủ Đức, có 13 trên 22 địa phương đạt cấp một.
7 trên 22 địa phương đạt cấp 2: quận 3, quận 10, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Có 2 trên 22 địa phương đạt cấp 3 là huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ.
Từ ngày mười tháng mười một, thành phố Sóc Trăng điều chỉnh cấp độ dịch từ cấp 2 lên cấp 3.
Do địa phương này những ngày gần đây liên tục ghi nhận nhiều ca mắc covid mười chín.
Tương tự như thành phố Sóc Trăng, từ ngày 8 tháng 11, tỉnh An Giang áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính ở cấp độ 3 trên địa bàn tỉnh.
Nâng cấp độ dịch từ 2 lên 3.
Ubnd tỉnh An Giang yêu cầu tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống áp dụng hình thức bán hàng mang đi, không phục vụ tại chỗ.
Bình Thuận từ ngày 8 tháng 11 có thêm một huyện áp dụng cấp độ 4 là vùng đỏ, nguy cơ rất cao, đó là Hàm Thuận Bắc.
Đây là huyện thứ hai sau thành phố Phan Thiết của tỉnh áp dụng cấp độ phòng chống dịch covid mười chín ở cấp 4 từ ngày 8 tháng mười một.
Tuy nhiên cũng có tỉnh giảm cấp độ dịch từ 4 xuống 3 là Bạc Liêu.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh, trong tuần qua, nhờ triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống.
Nên tình hình dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Số ca mắc cộng đồng giảm.
Đánh giá tiêu chí theo cấp độ dịch, toàn tỉnh có 14 xã phường ở cấp độ 4, 32 xã phường thị trấn ở cấp độ 2.
Đối với cấp huyện, có 3 đơn vị cấp độ 4 là thành phố Bạc Liêu, thị xã Giá Rai, huyện Đông Hải.
Còn năm huyện còn lại ở cấp độ hai.
Như vậy là chỉ sau một tuần, từ mùng 2 đến mùng 7 tháng 11, tỉnh Bạc Liêu đã điều chỉnh giảm cấp độ dịch.
Riêng thành phố Rạch Giá và thị xã Giá Rai vẫn duy trì cấp độ phòng chống dịch ở cấp 4.
Sự đổi màu nhanh chóng trong bản đồ dịch cũng diễn ra ở các tỉnh thành phố phía Bắc do F trong cộng đồng tăng mạnh.
Hiện nay toàn thành phố Hà Nội là vùng vàng, tuy nhiên có 3 xã phường thị trấn là vùng cam, tăng thêm một phường và có một tổ dân phố là vùng đỏ.
Quảng Ninh, Bắc Ninh, Nghệ An đã nâng cấp độ dịch covid mười chín ở một số xã phường sang màu đỏ.
Trong khi đó các tỉnh thành Phú Thọ, Hà Giang, Bắc Giang, Đà Nẵng cũng điều chỉnh cấp độ dịch ở nhiều huyện xã.
Trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp, các địa phương đều khuyến cáo người dân đi từ vùng dịch tuân thủ việc theo dõi sức khỏe tại nhà, khai báo y tế, hạn chế tiếp xúc.
Thưa quý vị, như vậy chống dịch là công tác xuyên suốt lâu dài.
Đòi hỏi chúng ta phải nghiêm túc thực hiện, phối kết hợp với những điều chỉnh về công tác phòng chống dịch của chính phủ cho phù hợp với tình hình ở từng giai đoạn, ở từng địa phương.
Đây là thời điểm quyết định liệu chúng ta có phải đối mặt một lần nữa với làn sóng dịch mới hay không.
Vì vậy ý thức của mỗi người, mỗi nhà là rất quan trọng.
Hãy tự giác thực hiện khuyến cáo 5K, tuân thủ các hướng dẫn của Bộ Y tế để đạt hiệu quả chống dịch cao nhất quý vị nhé.